Tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 49.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành phiên họp thứ 49 để chuẩn bị nội dung.
Trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về các vấn đề.
Còn ý kiến khác nhau của các dự án luật, gồm dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Dự thảo nghị quyết của Quốc hội về tổ chức chính quyền đô thị tại tp hcm.
Do đây là kỳ họp cuối năm nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến.
Về báo cáo đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021.
Và cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ bàn về công tác nhân sự.
Trong đó có việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội và miễn nhiệm thành viên chính phủ nhận nhiệm vụ khác.